Nhà có ba mẹ con, mang tiền đến nhà tôi gửi.
Tôi vẫn bất ngờ, nhưng nghĩ anh em với nhau, trong lúc khó khăn giúp nhau, tôi không nói gì cả khi Ngọc Anh để tiền đó.
Tôi không biết là vợ chồng Ngọc Anh mang tiền đến chạy án.
Cựu giám đốc công an Hải Phòng cũng không thừa nhận việc bị cáo Ngọc Anh đến nhà đòi tiền và cho biết.
Sáng ngày 4 tháng 2 năm 2023, Ngọc Anh có đến nhà tôi, chỉ nói về việc Đức đã bị bắt và không nói gì về việc đòi tiền.
Số tiền đó chỉ cách chỗ Ngọc Anh ngồi 3 mét.
Nếu Ngọc Anh xin lại thì tôi mừng quá, tôi trả lại ngay.
Trái ngược với bị cáo Đỗ Hữu Ca, bị cáo Trương Xuân Đức khẳng định số tiền đó là 35 tỷ đồng để chạy án.
Tuy nhiên, quá trình đưa như thế nào thì bị cáo Đức không nhớ rõ và khẳng định đúng như cáo trạng Viện Kiểm sát đã công bố trước đó.
Tại phiên tòa, vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh đã phản bác lại lời khai của cựu Thiếu tướng Đỗ Hữu Ca.
Bằng việc tranh luận nảy lửa về 35 tỷ đồng chạy án.
Theo bị cáo Trương Xuân Đức, ông Cai đề nghị mang số tiền đến nhà là để chạy tội.
Ông Đức nói coi ông Cai như anh trai, để cựu thiếu tướng liên lụy vào việc của mình.
Bị cáo buồn đến mức sống không được, chết cũng không xong.
Khi được hỏi về việc đưa tiền cho bị cáo Đỗ Hữu Ca, bị cáo Đức khẳng định đó là tiền để chạy tội.
Tuy nhiên, trình bày trước tòa, ông trùm hóa đơn không nhớ nổi quá trình như thế nào.
Ông Đức cũng khai tại tòa và khẳng định cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh là chính xác.
Việc đưa tiền cho ông ca để chạy tội là rõ như ban ngày.
Không tự nhiên tôi cứ cầm tiền đến mà không có việc gì thì chắc đó là điên.
Nếu anh ca không nhận, chỉ cần nói chân tình với tôi, đưa tôi ra pháp luật.
Thì tôi không phải nhận thêm tội đưa hối lộ như thế này.
Theo bị cáo Đức, ông ca lừa đảo vợ chồng ông Đức và ông ca là người anh nhưng dám làm không dám nhận.
Vợ ông Đức là bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh cũng khẳng định số tiền 35 tỷ đồng trong 4 lần mang đến là để nhờ ông Cai chạy tội cho chồng.
Mọi lời khai đều đúng trong cáo trạng trước đó.
Hôm bị cáo tới nhà ông ca để hỏi vì sao chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền đã đưa trước đó.
Thì bị ông ca mắng và đuổi về.
Do hai gia đình đã có thân tình trước đó, thế nên bị cáo đành lặng im rồi ra về.
Khi đối chất với cựu giám đốc công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca về số tiền này.
Bị cáo Trương Xuân Đức cho rằng.
Tự dưng tôi cứ cầm tiền đến mà không có việc gì thì chắc đó là điên.
Đấy là biện luận của anh ca.
Vô cùng phi lý.
Nếu anh ca không nhận, chỉ cần anh ca nói chân tình với tôi, đưa tôi ra pháp luật.
Thì án của tôi chỉ từ 1 đến 5 năm thôi.
Chứ giờ tôi không phải đứng đây để nhận thêm cái tội đưa hối lộ như thế này.
Bị cáo Ngọc Anh cho biết, khi mang tiền đến nhà bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Bị cáo có nói rõ đây là tiền chạy án.
Mọi việc y như lời bị cáo đã khai trong quá trình điều tra, thể hiện rõ ở cáo trạng.
Vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức và Ngọc Anh bày tỏ.
Mong muốn tòa trả lại số tiền 35 tỷ đồng này.
Vì đây là tiền tích cóp, dành dụm được.
Khi được tòa hỏi có nhận tội lừa đảo chiếm đoạt hay không.
Cựu giám đốc công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca nói, tôi xin không trả lời.
Theo lời khai của ông ca, khi nhận thấy số tiền này liên quan đến vụ án công an tỉnh Quảng Ninh đang điều tra.
Nên bị cáo ca đã chủ động nộp lại cho cơ quan chức năng.
Khi kiểm đếm, bị cáo ca mới biết số tiền đó là 35 tỷ đồng.
Sau khi tranh luận tại phiên tòa.
Vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức có mong muốn tòa trả lại 35 tỷ đồng.
Vì cho rằng số tiền này là tích cóp từ tuổi thơ đến giờ.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự mua bán hóa đơn, đưa nhận hối lộ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản sẽ tiếp tục trong 2 ngày 11 và 12 tháng 4.
Trong vụ án này, bị cáo Đỗ Hữu Ca bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh bị đưa ra xét xử về các tội.
Mua bán trái phép hóa đơn, chứng tử thu nộp ngân sách nhà nước và tội đưa hối lộ.
Bị cáo Nguyễn Đình Đương, cựu tri cục trưởng Tri cục Thuế huyện Cát Hải.
Và bị cáo Đỗ Thanh Hoài, cựu cán bộ ngành thuế của Tri cục Thuế huyện Cát Hải.
Bị đưa ra xét xử về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo Đặng Khắc Thành, Hà Thị Bích Nhàn bị đưa ra xét xử về tội.
Mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Các bị cáo Hà Thị Trang, Đỗ Thị Đua, Vũ Ngọc Tú, Chu Thị Thu Hiền.
Nguyễn Hiền Tài, Ngô Văn Tuyên bị đưa ra xét xử về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Trong thời gian từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm 2022.
Tại địa bàn Hà Nội, thành phố Hải Phòng, tỉnh Quảng Ninh và tỉnh Hải Dương.
Các bị cáo Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh là vợ chồng đã thành lập.
Quản lý và điều hành 26 công ty để mua bán trái phép hóa đơn nhằm kiếm lời.
Kết quả điều tra xác định hai bị cáo Đức và Ngọc Anh.
Đã mua bán trái phép 15.674 hóa đơn, thu lợi bất chính số tiền là
Tỷ 209 triệu 961 nghìn đồng. Để che giấu hành vi phạm tội của mình cũng như trốn tránh sự xử lý của cơ quan bảo vệ pháp luật.
Trong khoảng thời gian từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2022.
Hai bị cáo Đức và Ngọc Anh đã đưa cho bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng, tổng cộng 35 tỷ đồng nhờ chạy tội.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp đỡ.
Bị cáo Đức và bị cáo Ngọc Anh thoát khỏi việc xử lý về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Nhưng đã gian dối hứa hẹn giúp được và chiếm đoạt số tiền là 35 tỷ đồng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca do nhiều lần thực hiện hành vi phạm tội.
Thế nên phải chịu tình tiết tăng nặng, phạm tội hai lần trở lên.
Được quy định tại điểm G, khoản 1, điều 52 Bộ Luật Hình sự.
Tuy nhiên, do bị cáo Đỗ Hữu Ca đã tự nguyện nộp lại toàn bộ số tiền đã nhận được.
Từ hai bị cáo Đức và Ngọc Anh để khắc phục hậu quả.
Thế nên bị cáo Đỗ Hữu Ca được hưởng tình tiết giảm nhẹ.
Quy định tại điểm b khoảng 1 điều 51 Bộ luật Hình sự.
Ngày 3 tháng 2 năm 2023, bị cáo Trương Xuân Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau nhiều lần cùng chồng đưa tổng cộng 35 tỷ đồng cho bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Với mục đích để nhờ chạy tội, nhưng bất thành.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, bị cáo Ngọc Anh đã bị bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, bị cáo Đỗ Hữu Ca bị công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố.
Bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.